Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai Đỗ Hoàng Việt cùng 13 đồng phạm.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong thời gian 20 ngày.
Với hơn 20 luật sư tham gia bào chữa, bảo vệ quyền và lợi ích cho các bị cáo bị hại.
Đặc biệt, hơn 6.660 nhà đầu tư được xác định là người bị hại cũng được triệu tập đến tòa.
Trước khi diễn ra phiên tòa, hơn 1.400 người có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho cha con ông Đỗ Anh Dũng.
Cùng một số bị cáo khác.
Theo cáo buộc, vào tháng 1 năm 2022, tập đoàn này tăng dư nợ lên gần 20.000 tỷ đồng.
Chưa kể các khoản nợ đến từ 8 gói trái phiếu đã phát hành năm 2021.
Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ và để có tiền chi tiêu.
Đỗ Anh Dũng chỉ đạo cấp dưới tại Tân Hoàng Minh triển khai phát hành các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Nhằm huy động vốn.
Các công ty con thuộc tập đoàn này sau đó mở 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ, tổng trị giá hơn 10.000 tỷ đồng.
Qua đây, Đỗ Anh Dũng và đồng phạm huy động được gần 14.000 tỷ đồng chi tiêu vào nhiều việc khác nhau.
Không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Cơ quan tố tụng cáo buộc 15 bị cáo trong vụ án đã chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng.
Số tiền này đã được giao nộp để hoàn trả cho các bị hại.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các tổ chức có liên quan, tiếp tục với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan là người chủ mưu cầm đầu.
Gây ra hậu quả đặc biệt lớn là hơn 498.000 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi, khai báo quanh co, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Do đó cần nghiêm trị và loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Đối với bị cáo Đỗ Thị Nhàn là người trực tiếp làm trưởng đoàn thanh tra.
Nhưng đã nhận tiền từ Trương Mỹ Lan thông qua bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Để bao che bưng bít sai phạm của SCB.
Bị cáo Nhàn đã nộp lại toàn bộ số tiền nhận hối lộ, quá trình công tác chưa có sai phạm.
Viện kiểm sát xác định đây là những tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Tuy nhiên, thủ đoạn thực hiện hành vi phạm tội của bị cáo tinh vi là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đánh giá hành vi của bị cáo Đỗ Thị Nhàn gây bức xúc trong quần chúng.
Đề nghị hội đồng xét xử có mức hình phạt nghiêm khắc, cách ly bị cáo vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước, đại diện Viện Kiểm sát xác định bị cáo vì động cơ cá nhân nhận tiền từ SCB.
Và chỉ đạo đoàn thanh tra che giấu bưng bít sai phạm của SCB.
Quá trình điều tra, bị cáo Hưng đã nộp lại số tiền vụ lợi 390.000 đô la Mỹ lần đầu phạm tội.
Tuy nhiên, hành vi của bị cáo gây hậu quả lớn.
Viện kiểm sát đề nghị tòa cách ly một thời gian dài mới đủ sức răn đe.
Với các bị cáo còn lại thuộc đoàn thanh tra, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm truy tố như trong cáo trạng.
Đề nghị tòa căn cứ vào tính chất, mức độ, các tình tiết giảm nhẹ để tuyên mức án phù hợp.
7 bánh heroin là vật chứng vừa được công an tỉnh Lai Châu thu giữ khi bắt 4 đối tượng.
Trong quá trình triệt phá các chuyên án ma túy tại huyện Mường Tè và huyện Sìn Hồ.
Ngày hôm qua tại Can Hồ, huyện Mường Tè, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Quang Tuấn.
Mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ 4 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khẩn cấp Giàng Ali cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3 tại xã Chăn Nưa, huyện Sinh Hồ, Công an Lai Châu bắt quả tang Phá A Lử.
Mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ ba bánh heroin.
Ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy triệt xóa điểm bán lẻ ma túy.
Tại thành phố Lai Châu, bắt quả tang Vàng An Ánh mua bán và chứa chấp sử dụng trái phép chân ma túy tại nơi ở.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa xử phạt 23 trường hợp chạy xe lạng lách đánh võng gây mất an toàn giao thông.
Tại đường giao Nguyễn Chí Thanh với đường 30 tháng 4 thuộc thị trấn Tân Biên, lực lượng công an phát hiện.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên đang điều khiển xe mô tô lạng lách, cá biệt có trường hợp chạy bốc đầu xe máy.
Gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông.
Bước đầu cơ quan công an lập hồ sơ xử phạt 23 trường hợp vi phạm với các lỗi.
Không giấy phép lái xe 5 trường hợp, chưa đủ tuổi 12 trường hợp, vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp.
Trong đó có 4 trường hợp điều khiển xe chạy bằng một bánh đối với xe loại hai bánh.
Thưa quý vị, xe dù bến cóc vốn là vấn nạn của nhiều đô thị lớn trên cả nước.
Gây ra rất nhiều xáo trộn về trật tự an toàn giao thông và tiềm ẩn nhiều rủi ro tai nạn giao thông cho người đi đường.
Việc dừng đón trả khách dọc đường vô hình chung đã tạo ra những chướng ngại vật không thể lường trước được.
Va chạm, thậm chí tai nạn giao thông nghiêm trọng có thể xảy đến bất cứ lúc nào.
Tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đi qua 5 tỉnh thành phố.
Cứ qua mỗi tỉnh, không khó để bắt gặp những cảnh tượng như thế này.
Và đây là cách mà các bến cóc hình thành và hoạt động.
Những hàng rào lưới B40 được cắt gọt, thậm chí giật đổ.
Để tạo điểm chờ xe khách cho người dân.
Hay thậm chí cắt khóa, tạo ra những lối mòn, luôn có người canh giữ cẩn mật.
Hoặc đơn giản hơn là như cái cách mà người phụ nữ này đang thực hiện.
Không đi được ngách to thì mình đào hố chui ngách nhỏ.
Tại cũng có một số nhà xe cũng sẽ bắt khách ở chỗ này chỗ khác.
Chứ có những cái điểm họ sẽ không.
Nên bắt buộc là.
Em phải đi theo nhà.

Đứng đợi ở đây.
Em chỉ thấy mọi người bảo là đi lên chỗ cây km 164 này là gửi đồ lên xe khách được.
Thì em mới lên ạ.
Không chỉ người đi bộ lang thang trên cao tốc.
Nhiều cò xe khách là các xe ôm.
Cũng sẵn sàng sử dụng xe máy.
Để đưa người dân đến các điểm rừng đã hẹn trước.
Còn xe khách thì thản nhiên dừng đón khách dọc đường.
Tiêm ẩn nguy cơ tai nạn thường trực.
Và thực tế, không ít vụ va quyệt đã xảy ra.
Họ trèo qua bờ rào, họ lên công nhân công nhiếc rồi.
Lên để bắt xe khách để về quê kiểu đấy.
Họ chưa am hiểu nhiều.
Nên là họ cứ không sợ, thấy rất là khó chịu.
Tại vì đi đường mà gặp các cảnh mà xe khách đỗ lại.
Mình đang đi với tốc độ nhanh ấy.
Khi mà họ thấy khách họ tạt vào luôn.
Họ cũng xi nhan nhưng mà nhiều khi là cũng rất nguy hiểm.
Tại vì mình phải gấp.
Anh em nó kiểu một phần nó muốn nhanh chóng.
Nhanh gọn thì đứng đấy đón luôn.
Không rẽ vào trong mất thời gian của anh em.
Xe ô tô nó tốc độ có thể nó chạy 90 đến 100 km trên giờ.
Nếu nó xảy ra có thể là không tránh được.
Nó chỉ lổ lốp hoặc là lạng lãnh một phát vào cái đường đấy.
Nó không kịp đánh lái sang là.
Là mình cũng ấy ngay.
Bà con hay đi bộ theo dọc tuyến đường nhiều lúc là cũng không kịp tránh.
Gây nguy hiểm cho bà con.
Còn anh em lái xe thì không may là nó đột ngột phát nó đến cái thì thấy.
Người thò ra không kịp phanh cũng không kịp tránh nữa là như thế là quá nguy hiểm.
Những hình ảnh sắc nét ghi lại rất rõ ràng toàn bộ hành vi vi phạm của các nhà xe trên tuyến.
Đều được lưu trữ tại trung tâm này để làm căn cứ xử lý vi phạm.
Sẽ sớm thôi.
Những thông báo phạt nguội này.
Sẽ được gửi đến các chủ phương tiện.
Thậm chí nhiều thông báo sẽ được gửi về cùng một chủ.
Nếu các lái xe vẫn cố tình vi phạm như thế này.
Tiến hành tuyên truyền cho các nhà xe ở trên tuyến.
Tiến hành cho ký cam kết.
Tuyệt đối là không được dừng đỗ đón trả khách ở trên tuyến.
Một mặt cũng đã phối hợp với lại cơ quan bảo trì vận hành đường cao tốc là tiến hành.
Đóng lại, khép kín lại những cái hàng rào B40, tôn hộ lan hay là những cái hàng rào thép gai.
Mà người dân, thứ nhất là người dân tự mở.
Tự phá để hạn chế cái việc người dân đi lên đường cao tốc để đón xe.
Mặt khác nữa là lực lượng trực sẽ phòng máy hệ thống giám sát sẽ.
Thông báo những hành vi vi phạm.
Cho các tổ cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ ở trên tuyến.
Từ đó mà dừng.
Xử lý phương tiện.
Tại những cái vị trí mà.
Lực lượng chức năng cũng khuyên cáo người dân.
Cần dừng ngay việc lên cao tốc bắt xe khách.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm.
Tiềm ẩn rủi ro tai nạn rất cao.
Đừng chỉ vì một chút tiện lợi.
Mà tự đặt bản thân mình vào những tình huống nguy hiểm.
Cũng như tạo điều kiện cho các nhà xe vi phạm.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Trần Văn Sĩ.
Đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, do quá hạn luật định mà không kháng cáo.
Nên xem như bị cáo đã chấp nhận bản án 1 năm 6 tháng tù.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với hai bị cáo là Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hàn Ni 18 tháng tù.
Bị cáo Trần Văn Sĩ 2 năm tù cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo đã vi phạm luật an ninh mạng.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Do vậy, việc Viện Kiểm sát truy tố và hai bị cáo bị xét xử theo khoản 2.
Điều 331 Bộ luật hình sự là đúng người, đúng tội.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khám phá thành công nhóm trộm vàng với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Vào ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông nhận được tin báo tại tiệm vàng Kim Ngọc Hiến.
Ở huyện Đắk Cờ Long xảy ra vụ trộm, các đối tượng đã cậy cửa đột nhập lấy trộm số lượng tài sản lớn.
Gồm vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an Đắk Nông đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp.
Là Nguyễn Văn Thình sinh năm 1966, trú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến sinh năm 1967, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là hai đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Riêng đối tượng Thình đã có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ Thình và Yến.
Khi đang lẩn trốn ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, thu giữ 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng gồm nhẫn, dây chuyền, kiêng cổ.
Có trọng lượng 3,5 kg với tổng giá trị 3,5 tỷ đồng cùng nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó, đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông để phục vụ công tác điều tra.
Triệu đồng là lượng tiền giả được công an tỉnh Hậu Giang thu giữ sau khi phá thành công chuyên án làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan công an đã điều tra khám xét nơi ở của Trần Thẩm Linh, chú tại tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 640 triệu đồng tiền giả.
Loại 500 đồng cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến việc làm tiền giả như laptop, máy in.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng bắt giữ hai đối tượng mua tiền giả của Linh là Hoàng Đức Hoàng Anh và Cao Nhất Ý cùng chú tại huyện Vị Thủy, Hậu Giang.
Thu giữ ba tờ tiền giả loại 500.000 đồng các đối tượng dùng để mua hàng của người dân.
Hiện Công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố tạm giam ba đối tượng trên, trong đó Linh bị khởi tố về tội làm tàng trữ lưu hành tiền giả, Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều đối tượng lập các fanpage trên mạng xã hội Facebook giả mạo sử dụng hình ảnh của các resort khách sạn nổi tiếng trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để lừa khách hàng chuyển tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Để không mất an ninh trật tự an toàn du lịch, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ vào cuộc điều tra, truy xét, xử lý nghiêm theo quy định.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đại diện The Clay Resort trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Các đối tượng lừa đảo lập fanpage Facebook giả mạo, lấy toàn bộ hình ảnh thật của resort nhưng lại dùng số điện thoại và tài khoản ngân hàng giả mạo có tên gần giống với resort để lừa khách chuyển tiền rồi chiếm đoạt.
Khi khách đến resort để nhận phòng thì mới biết bị lừa đảo.
Các đối tượng đó lập ra rất là nhiều page và thậm chí họ đã chạy quảng cáo rất là nhiều ở các cái page đấy.
Cái số lượng lượt like và cái số lượng follow ở các cái page đấy thậm chí nó còn vượt cả cái số lượng like và follow ở các cái page chính của bên em.
Thì bên em đã có cái động thái đầu tiên, đó là làm những cái bài cảnh báo ở trên page chính thức của bên em.
Cái thứ hai là bên em làm việc trực tiếp với cơ quan công an của phường.
Em đã liên hệ trực tiếp với các anh đấy và cũng mời các anh đến làm việc với khách hàng luôn.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì đã có gần 100 người bị các fanpage giả mạo The Clay Resort lừa đảo, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Hiện Công an tỉnh Bình Thuận đang thụ lý điều tra vụ việc.
Các cái fanpage Facebook.
Rất là dễ bị giả mạo.
Việc đăng ký thiết lập cái sử dụng các cái fanpage hoặc là cái trang Facebook, nhóm Zalo.
Thì nó không có thông qua các cái điều kiện đăng ký xác thực thực tế, dẫn tới là hàng loạt.
Trên không gian mạng là hàng loạt cái fanpage của cái khu du lịch có uy tín là bị giả mạo.
Khi mà nhận diện được cái việc là có khả năng bị lừa đảo thì đề nghị quý khách hàng là nhanh chóng đến cái cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo để được hỗ trợ.
Không chỉ có những lỗ hổng trong việc quản lý các trang fanpage.
Facebook.
Trên thực tế, lỗ hổng còn nằm ở chỗ có thể kẻ gian đã lợi dụng việc nhiều ngân hàng cho phép đổi tên hiển thị chủ tài khoản như một cách thu hút khách hàng.
Vào đêm ngày 15 tháng 3, tổ công tác đồn biên phòng Sông Đốc tuần tra đến khu vực biển vùng bờ thì phát hiện 3 phương tiện vỏ gỗ không có số hiệu đang hoạt động sử dụng kích điện khai thác thủy sản.
Tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, đồng thời lập biên bản ghi nhận vụ việc, lập biên bản tạm giữ tăng vật và yêu cầu thuyền trưởng điều khiển phương tiện về đồn biên phòng Sông Đốc để điều tra xử lý.
Qua làm việc, cả ba phương tiện vỏ gỗ là phương tiện thủy nội địa, không có giấy đăng ký phương tiện thủy nội địa theo quy định. Các chủ phương tiện đã dùng bộ kích điện tự chế để khai thác thủy sản nhằm mang lại hiệu quả khai thác cao hơn. Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 2 âm lịch hàng năm, Tây Thiên chính thức khai hội với nhiều hoạt động sôi nổi, thu hút đông đảo.
Và mỗi dịp khai hội, nơi đây thu hút hàng trăm nghìn lượt khách từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đây là điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội như trộm cắp, lừa đảo, sử dụng trái phép chất ma túy, hành nghề bói toán, mê tín dị đoan, gây rối trật tự công cộng.
Để đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn nét đẹp truyền thống của văn hóa lễ hội, Công an huyện Tam Đảo đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ tập trung đấu tranh, trấn áp tội phạm hình sự, kiên quyết không để hình thành ổ nhóm tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội hoạt động tại khu danh thắng Tây Thiên. Đồng thời thành lập tổ công tác thường trực tại khu danh thắng Tây Thiên, giao nhiệm vụ cụ thể cho từng cán bộ chiến sĩ trong việc chủ động nắm tình hình, kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại.